Thưa quý vị, sau 3 ngày Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm các bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Vào ngày hôm nay, hội đồng xét xử phúc thẩm đã ra phán quyết đối với các bị cáo.
Mức án phúc thẩm đối với 21 bị cáo kháng cáo sẽ cụ thể như sau.
Bị cáo duy nhất kháng cáo kêu oan là Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty Thái Hòa bị tuyên y án sơ thẩm.
Án sơ thẩm 18 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa hối lộ.
Các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt bị tuyên án như sau.
1. Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tuyên tù chung thân về tội nhận hối lộ. 2. Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ công an, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tù chung thân về tội nhận hối lộ. 3. Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự, y án sơ thẩm, án sơ thẩm tù chung thân về tội nhận hối lộ. 4. Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Bị tuyên 14 năm tù, trước đó án sơ thẩm 16 năm tù về tội nhận hối lộ. 5. Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Lãnh sự 10 năm tù, án sơ thẩm 12 năm tù về tội nhận hối lộ. 6. Bị cáo Hoàng Văn Hưng được giảm án từ tù chung thân xuống 20 năm tù. Các bị cáo khác bị tuyên từ 20 tháng đến 9 năm tù.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Quân sự Thủ đô Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 7 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại công ty Việt Á và Học viện Quân y.
Các bị cáo bị Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương truy tố về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương, khi dịch COVID-19 xuất hiện ở nước ngoài và có nguy cơ cao lây lan vào Việt Nam.
Ban Giám đốc Học viện Quân y có văn bản gửi Bộ Khoa học và Công nghệ về việc đề xuất nhiệm vụ phát triển kit chẩn đoán viêm phổi do virus corona.
Do vụ lợi cá nhân nên.
Trịnh Thanh Hùng, cựu Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ, các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ, đã thông đồng với Phan Quốc Việt.
Tổng Giám đốc Công ty Việt Á và Hồ Anh Sơn, cựu thượng tá, Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược học Quân sự, để đưa Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Gọi tắt là công ty Việt Á, vào tham gia đề tài với vai trò là cơ quan phối hợp sản xuất 20.000 test kit thử nghiệm và sau đó để Việt Á được cấp phép sản xuất thương mại trái pháp luật bộ kit.
Trong vụ án này.
Việt đã gian dối trong làm thủ tục cấp phép bộ sản phẩm kit tại Bộ Y tế để được Bộ Y tế ra quyết định cấp phép tạm thời và quyết định cấp phép lưu hành bộ kit cho công ty Việt Á trái pháp luật.
Hành vi gian dối này của các bị cáo trong việc tiếp nhận, nghiên cứu, nghiệm thu, quyết toán số tiền Bộ Khoa học và Công nghệ.
Giao Học viện Quân y nghiên cứu đề tài đã gây thiệt hại gần 18,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, Hùng và Việt còn thông đồng trong việc gian dối để công ty Việt Á được cấp phép và sản xuất thương mại trái phép bộ kit.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Tại Nghệ An, một đường dây vận chuyển ma túy số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam vừa bị cơ quan công an triệt xóa.
Ngoài hai đối tượng bị bắt giữ, cơ quan công an còn thu giữ thêm 12 viên ma túy tổng hợp.
Đây là đường dây ma túy số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam, vào địa bàn huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, rồi đưa vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Cơ quan công an xác định cầm đầu đường dây trên là Nguyễn Đình Thành, chú xã.
Chù Sơn, huyện Đô Lương.
Ngoài Thành, cơ quan công an cũng bắt giữ thêm Phạm Xuân Chất cùng chú xã Chủ Sơn, huyện Đô Lương.
Theo đó, sau thời gian theo dõi vào rạng sáng ngày 23 tháng 12 tại quốc lộ 16 thuộc huyện Quế Phong.
Công an huyện Nghi Lộc đồng chủ trì phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với công an huyện Quế Phong và các đơn vị liên quan đã bắt giữ hai đối tượng trên khi Thành và Chắt.
Đang sử dụng xe ô tô vận chuyển 12 viên ma túy tổng hợp từ biên giới vào nội địa.
Thưa quý vị, triển khai đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an các đơn vị địa phương đã xây dựng các kế hoạch phương án cụ thể trên từng lĩnh vực như bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, trật tự công cộng, cao điểm kiểm tra xử lý vi phạm.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tập trung chấn áp tội phạm có tổ chức, tội phạm liên quan tín dụng đen và các loại tội phạm khác.
Trong đó đã đề ra các chỉ tiêu trên cơ sở thực hiện đồng bộ quyết liệt các biện pháp, giải pháp tạo sức răn đe.
Với mục tiêu cao nhất là đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán.
Tinh thần quyết tâm cao nhất hiện đang được các lực lượng cụ thể hóa.
Và sau đây mời quý vị theo dõi ghi nhận vừa được thực hiện tại tỉnh Đắk Nông.
Năm 2023, số vụ phạm tội về trật tự xã hội tại Đắk Nông luôn được kéo giảm.
Một tháng đầu năm đã giảm 9,12% số vụ so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, dự báo tình hình tội phạm sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Vì vậy, thời điểm này, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông đang tập trung giả soát.
Kịp thời phát hiện, không để hình thành tồn tại tội phạm băng ổ nhóm hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Trong đó, chủ động nhận diện một số loại tội phạm vi phạm pháp luật.
Có thể gia tăng trong dịp cận Tết. Trong cái dịp cuối năm này thì cái tình hình an ninh trật tự sẽ có những cái diễn biến phức tạp, khó lường. Thì trên cơ sở đó thì chúng tôi đánh vào cái nhóm tội phạm cho vay lãi nặng. Cái nhóm tội phạm thứ hai là chúng tôi đang đánh vào đó là tội trộm cắp tài sản. Bởi vì ở Đắk Nông.
Tây Nguyên nói riêng thì ở Gia Nghĩa nói riêng thì tình hình hiện nay là bà con đang vào cái mùa thu hoạch cà phê, cho nên là thường thì xảy ra trộm cắp tài sản rất nhiều, người ta lợi dụng cái sơ hở của người dân. Từ ngày 15 tháng 12, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông cũng đã triển khai kế hoạch cao điểm.
Với mục tiêu phòng ngừa, ngăn chặn có hiệu quả các nguy cơ tai nạn giao thông dịp cuối năm.
Điểm mới năm nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp đến các bon buôn, trường học, nhà thờ, giáo xứ.
Nhằm tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật và kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Đồng thời huy động lực lượng.
Phương tiện, thiết bị kỹ thuật, thực hiện tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Nổi lên như nồng độ cồn, xe cơ nới quá khổ quá tải.
Chấp hành nghiêm mệnh lệnh của lãnh đạo bộ, lãnh đạo công an tỉnh thì lực lượng giao thông tỉnh luôn luôn ứng trực 24/24.
Và bố trí lực lượng trên các cung đường để kịp thời xử lý các tình huống tuần tra kiểm soát cơ động dọc tuyến.
Vào những khung giờ cao điểm, những thời gian cao điểm mà phương tiện.
Người tham gia giao thông rất là nhiều.
Có những cái nguy cơ tiềm ẩn để kịp thời xử lý và đặc biệt là ứng trực để xử lý theo các chuyên đề do lãnh đạo bộ, lãnh đạo công an tỉnh chỉ đạo.
Tăng cường công tác thực hiện chỉ đạo của Bộ về thực hiện cao điểm, đặc biệt các chuyên đề của lực lượng cảnh sát giao thông.
Triển khai đồng bộ, tiếp tục duy trì các chuyên đề hiện nay và đặc biệt chúng tôi duy trì các tổ công tác đặc biệt của tỉnh.
Để triển khai kiểm tra, tuần tra kiểm soát và tăng cường và xử lý vi phạm, đặc biệt là thông qua đó để phát hiện những vi phạm pháp luật.
Và những tình tội phạm khác và triển khai các đơn vị trực tiếp chiến đấu, tăng cường lực lượng bám sát cơ sở, tăng cường công tác điều tra cơ bản.
Nắm tình hình để giảm tội phạm trong thời gian tới, đặc biệt là đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn để cho người dân vui xuân đón Tết.
Khẩn trương quyết liệt, tạo khí thế mạnh mẽ tấn công tội phạm, lực lượng công an tỉnh Đắk Nông quyết tâm hoàn thành các nhiệm vụ.
Chỉ tiêu công tác với phương châm thức cho dân ngủ, gác cho dân chơi, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an tỉnh Điện Biên vừa tiến hành tạm giữ 3 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc tại huyện Mường Trà.
Vào lúc 6 giờ ngày 22 tháng 12 tại bản Hủy Sáy, xã Mường Tùng, huyện Mường Trà, ba đối tượng Chư A Thào, Giàng Văn Minh và Thàn Tấn Khó.
Bị bắt quả tang khi đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức chọi trâu.
Vật chứng thu giữ là hai con trâu đực, ba điện thoại di động, hai xe ô tô tải chở trâu và tiền mặt là 150 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản quả.
Tang tạm giữ tang vật, phương tiện dùng để thực hiện hành vi phạm tội và ra quyết định tạm giữ hình sự các đối tượng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định vừa điều tra và triệt phá.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc có tính chất quy mô lớn trên cổng game vn một trăm sáu mươi tám.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2023 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, bước đầu xác định có 8 đối tượng tham gia.
Trong đường dây, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Nam Định.
Đã huy động toàn bộ lực lượng triển khai 8 tổ công tác đồng loạt tiến hành lệnh bắt, khám xét khẩn cấp.
Đối với các đối tượng có liên quan trong đường dây là Hoàng Phú Quốc, Trịnh Đình Từ, Văn Đình Hoàng.
Lê Tuấn Anh, Dương Danh Chiến, Nguyễn Thị Linh, Đinh Khắc Huấn và Nguyễn Thành Lộc.
Kết quả khám xét đã thu giữ 13 điện thoại di động, 5 máy tính và cây máy tính.
Một xe ô tô cùng vật chứng phục vụ hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức.
Game trực tuyến. Từ tháng 2 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã quảng bá kêu gọi được khoảng hơn 3.500.
Tài khoản tham gia, số tiền giao dịch hoạt động đánh bạc một ngày khoảng từ 500 triệu đồng cho tới
Triệu đồng. Ước tính từ đầu năm 2023 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc trên mạng.
Trên cổng game vn 168 lên đến trên hai trăm linh.
Đồng và vụ việc đã được bàn giao cho cơ quan công an điều tra thụ lý theo thẩm quyền. Thưa quý vị, quá trình điều tra vụ án tại Chi cục Đăng kiểm số 8 Cục Đăng kiểm Việt Nam, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố 3 vụ án và bắt tạm giam 5 bị can.
Là đăng kiểm viên tri cục đăng kiểm số 8 về hành vi nhận hối lộ với số tiền trên 1,5 tỷ đồng.
Ngày 26 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam khám xét nơi ở đối với đăng kiểm viên phòng Ngô Phú Nhân nhận hối lộ trên 70 triệu đồng.
Đăng kiểm viên Lương Duy Long nhận hối lộ trên 170 triệu đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ phát hiện các đăng kiểm viên của tri cục đăng kiểm số 8.
Thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ có hành vi nhận tiền khi tiến hành kiểm tra.
Kiểm định phương tiện đường thủy, nhiều trường hợp đăng kiểm viên lợi dụng tư cách đăng kiểm viên vừa đá bóng vừa thổi còi.
Nhận làm dịch vụ chọn gói kiểm định nhanh hỏa tốc chưa đầy 24 giờ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ thực hiện khám xét chỗ ở, bắt bị can để tạm giam đối với Mai Công Hưng.
Về tội nhận hối lộ với số tiền trên 1 tỷ đồng, Vũ Văn Huyền về tội nhận hối lộ số tiền trên 230 triệu đồng.
Đoàn Bá Quỳnh nhận hối lộ trên 200 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Cổ Thành Hiếu trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào ngày 16 tháng 12, qua công tác nghiệp vụ, công an tp Biên Hòa đã bắt quả tang đối tượng Cổ Thành Hiếu.
Đang thu tiền trả lãi vay của bà Nguyễn Thị Thu Thủy.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận hoạt động cho vay lãi nặng từ đầu năm 2023.
Số tiền cho vay giao động từ 2 triệu đến 3 triệu đồng với lãi suất là 90 một tháng.
Chỉ tính riêng từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2023, Hiếu đã cho 5 người vay với tổng số tiền khoảng trên 90 triệu đồng.
Thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can và tạm giam.
Đối với đối tượng Bùi Trọng Thành, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng để điều tra và làm rõ.
về hành vi giết người.

Thành cướp tài sản, chị Thanh ngã đập đầu xuống đất. Thành nhân cơ hội đó đã dùng tay bịt miệng nạn nhân cho đến khi tử vong.
Để che giấu hành vi phạm tội, Thành đem xe máy của chị Thanh vứt xuống cống nước cách nhà khoảng 500 mét.
Sau đó về đổ bê tông bịt lối xuống bể phốt nhằm che giấu thi thể nạn nhân.
Tại cơ quan điều tra, Bùi Trọng Thành đã khai nhận tương tận về quá trình gây án.
Dấu xác phi tang trùng khớp với những kết quả giám định mà cơ quan điều tra xác định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 6 đối tượng đều trú tại huyện Cao Lộc về các hành vi buôn bán vận chuyển trái phép pháo hoa nổ.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 12, Công an tỉnh Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ 1 thuộc địa phận thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Thì phát hiện các đối tượng Hoàng Minh Tiến và Lý Quốc Cường đang có hành vi buôn bán pháo hoa nổ.
Tăng vật thu giữ 24 dàn pháo hoa nổ, tổng trọng lượng 33 kg.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nông Văn Mạnh và Hoàng Văn Đông, lực lượng công an phát hiện và thu giữ 4 giàn pháo,
Bốn băng pháo dài và hai quả pháo dạng hình trứng, tổng trọng lượng gần 20 kg.
Mạnh và Đông khai nhận mua số pháo trên từ Trung Quốc về cất giấu để bán kiếm lời.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan trong đường dây này.
gồm ông ngọc quyền và hoàng văn hoạt